Phương có nói chuyện với tôi là công ty tôi có giấy tờ dấu má đàng hoàng để đủ tư cách pháp nhân xử lý các loại tiền ngoại tệ, tức là các loại tiền.